Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện bắt giữ và di lý đối tượng Huỳnh Cao Thuận, 34 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai bị truy nã về hành vi trộm cắp tài sản từ Nha Trang về Đà Nẵng sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó, tháng 6 năm 2011, Thuận có quen với Thương Thắng quê tỉnh Bình Định và Nguyễn Văn Đông ở Hà Tĩnh rồi cùng rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường dạo quanh các khu dân cư thưa thớt hay vắng người để thực hiện việc phá khóa trộm cắp xe máy.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thuận và nhóm của mình đã thực hiện được 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam, giá trị ước tính hơn 100 triệu đồng.
Sau khi các đối tượng trong đường dây này bị bắt, Thuận bỏ trốn vào Nha Trang sinh sống, nhưng đã bị công an quận Cẩm Lệ phát hiện bắt giữ.